Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió từ mức 1.500 m đến 5.000 m, nên cảnh báo từ ngày mùng 9 đến ngày 12 tháng 9, Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to và dông, với thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Chiều tối và đêm ngày 9 tháng 9 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to. Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Sơn La có mưa to đến rất to và dông mạnh. Lượng mưa phổ biến từ 700 đến 120 mm trên 24 giờ, có nơi trên 150 mm trên 24 giờ.
Cảnh báo từ ngày mùng 9 đến ngày 12 tháng 9, Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to và dông.
Với thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều và đêm, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.